Trước tình trạng xuống cấp của cầu Đoan Hùng, huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ, Tổng cục Đường bộ Việt Nam quyết định cấm ô tô từ 30 trở lên.
Và xe khách lưu thông qua cầu từ ngày 29 tháng 2 để sửa chữa.
Tuy nhiên, việc cấm cầu đã lâu mà cầu vẫn chưa được sửa chữa, khiến cho các phương tiện giao thông từ xe 7 chỗ trở lên.
Đến các xe tải, xe khách, thậm chí là xe cứu thương đang phải gặp rất nhiều khó khăn, gây ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân.
Việc chậm sửa chữa cầu đã và đang tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông và an ninh trật tự do việc bốc rỡ hàng hóa.
Trung chuyển hành khách, thậm chí tại khu vực đầu cầu phía bên thị trấn Đoan Hùng đã trở thành một bến đỗ xe lên xuống tấp nập.
Khó khăn cho chúng tôi là cái nơi mà cái ngã rẽ của chúng tôi này đã trở lại thành một cái điểm mà gần như là một cái bến xe.
Đó, 7 con xe của Cường An là phải quay đầu ngay tại chỗ chúng tôi ở đây, và rồi các loại xe buýt là quay tại đây, cho nên là nhiều khi là gây ra ách tắc giao thông.
Cầu Đoan Hùng bắc qua sông Chảy, nối quốc lộ 2 lên Tuyên Quang và Hà Giang.
Việc hạn chế các phương tiện giao thông đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống cũng như phát triển kinh tế xã hội của huyện Đoan Hùng và các tỉnh lân cận.
Ở cái vị trí gần cầu Đoan Hùng là có một cái bến phà ngày xưa.
Tức là bến phà vẫn được giữ lại dùng làm bến phà chiến lược, và tất cả những cái hàng hóa mà lớn, tải trọng lớn thì cũng phải đều bắc qua cái cầu phao để đi qua.
Thế nên là chúng tôi kiến nghị là bắc cái cầu phao tạm trong thời gian thi công sửa chữa cầu để đảm bảo cái hoạt động giao thông vận tải cho nó phù hợp và đảm bảo cái đi lại của người dân.
Theo kế hoạch, việc cấm cầu trong thời gian từ 3 đến 6 tháng là khoảng thời gian rất dài.
Chưa kể thời gian làm xong còn phải đánh giá nghiệm thu.
Vì vậy, Bộ Giao thông Vận tải cần có những phương án hữu hiệu nhằm đẩy mạnh tiến độ thi công sửa chữa cầu, vừa bảo đảm chất lượng, vừa bảo đảm thời gian hoàn thành nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.